Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 10 tại Hà Nội, đến thời điểm này mọi công việc chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 10 đã cơ bản hoàn tất.
Mực nước tại các hồ điều hòa Yên Sở, Linh Đàm, Hồ Tây, Trúc Bạch, Bảy Mẫu, Giảng Võ, Đống Đa, mực nước trên sông Nhuệ, sông Tô Lịch.
Các cửa đập điều tiết như Thanh Liệt, Hồ Ba Mẫu, Hồ Bảy Mẫu được kiểm tra bảo đảm vận hành trơn tru.
Các cửa phai hồ điều hòa đã được mở 100% để đưa nước vào hồ khi có mưa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội chuyển sang chế độ trực ban 24 trên 24 giờ.
Với lực lượng ứng trực hơn 2.300 cán bộ công nhân viên, 200 đầu xe máy, thiết bị cơ giới và 20.000 bao tải cát.
M hai bạt chắn sóng, 30 xuồng, 15 động cơ, sẵn sàng ứng cứu trong trường hợp khẩn cấp, giải quyết thoát nước khi có mưa lớn.
Tại công điện số 14, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai thành phố cũng đã yêu cầu các chủ đầu tư, các đơn vị thi công tại các công trình.
Đặc biệt là công trình nhà cao tầng, các cầu tháp phải bảo đảm an toàn khi có ảnh hưởng của gió bão, mưa lớn.